Ngày 21 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã tạm giữ 23 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Sau một thời gian theo dõi nắm tình hình, một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ập vào khu rẫy cà phê của gia đình ông Trần Thanh Dũng ở thôn 5, xã Ea Mơ Nang, huyện Cư Mờ Ga.
Phát hiện trên 40 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Trường đá gà này do hai đối tượng là Mai Ngọc Tú, 33 tuổi và Lê Xuân Cửu, 26 tuổi.
Cùng chú tại xã Ea Mờ Nang cầm đầu và đã hoạt động từ nhiều tháng nay.
Tại hiện trường, tổ công tác đã bắt giữ 23 đối tượng, trên 44 triệu đồng tiền mặt.
Hai con gà đá, trên 30 chiếc điện thoại di động cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.